Liên quan đến vụ người phụ nữ bị đánh ở sảnh trung cư mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã xác định được nguyên nhân vụ việc.
Và danh tính của nữ sinh đánh người là hoa khôi của Đại học Kinh tế Tài chính Tp Hcm.
Theo công an quận Bình Thạnh, sự việc xảy ra vào trưa ngày 19 tháng 11 ở sảnh trung cư trên địa bàn phường 25.
Với nguyên nhân bước đầu được xác định là do mâu thuẫn tình cảm.
Cơ quan công an cũng đã xác định được những người có liên quan và đang mời đến làm việc.
Còn nạn nhân hiện không có mặt ở tp hcm và cơ quan công an đã liên hệ để làm rõ.
Được biết, người phụ nữ đánh người ở sảnh trung cư là sinh viên đang theo học.
Tại trường Đại học Kinh tế Tài chính tp hcm.
Từng đăng quang cuộc thi hoa khôi sinh viên của trường trên cách đây vài năm.
Trường Đại học Kinh tế Tài chính Tp hcm xác định nữ sinh đánh người là sinh viên của trường.
Học khóa 2018 ngành luật kinh tế. Hiện nữ sinh này đang làm thủ tục tốt nghiệp.
Và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.